Chức năng triệt phá thành công chuyên án ma túy lớn do đối tượng Vũ Ngọc Sơn cùng đồng bọn thực hiện, thu giữ hơn 500 bánh heroin. Trong quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Nguyễn Văn Phụ là đối tượng đã thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tuy nhiên, trước đó đối tượng Phụ đã bỏ trốn và bị lực lượng công an phát lệnh truy nã. Ngày 15 tháng 9 năm 2015, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Phụ khi đối tượng vừa về nhà tại ấp Suối Lê, xã Tân Lâm, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để bàn giao cho Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an điều tra xử lý.